Được nhiều lượt tương tác, chia sẻ với nỗi mất mát lớn của gia đình nạn nhân. Trước đó, chiều ngày 12 tháng 5, bé trai LPN, con của vợ chồng anh LVG và chị NTT, trú tại thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, được gửi tại một điểm trông trẻ trên địa bàn. Khoảng 15 giờ cùng ngày, các cô giáo phát hiện cháu N đã rời khỏi điểm trông giữ trẻ.
Một số người dân địa phương nhìn thấy cháu đi về hướng biển, cách điểm trông trẻ khoảng vài trăm mét.
Qua tìm kiếm ở khu vực bờ biển, lực lượng chức năng chỉ tìm thấy chiếc dép của cháu bé.
Đến ngày 19 tháng 5, người dân phát hiện một cháu bé tử vong tại khu vực bãi biển Làng Vân.
Thuộc phương Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, cách nơi tìm thấy dép của N khoảng 15 km.
Do nạn nhân không còn nguyên vẹn nên phải chờ kết quả xét nghiệm ADN từ cơ quan chức năng thành phố Đà Nẵng.
Để xác định chính xác có phải là cháu N hay không.
Tuy nhiên, gia đình nhận diện qua một vết bớt và khẳng định chính là cháu Nở.
Thưa quý vị, trước đó vào cuối năm 2022, vụ bé trai có tên Hạo Nam rơi xuống trụ bê tông rỗng sâu 35 mét.
Tại công trình cầu Dọc Sen, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp cũng từng gây rúng động dư luận.
Nhắc đến con trai, chị Linh, mẹ của.
Hạo Nam cho biết, từ nhỏ Nam đã khá nhỏ người, lúc sinh nặng 3,1 kg, thời điểm phát hiện mất tích chỉ nặng hơn 20 kg.
Theo thông tin từ chính quyền địa phương, gia cảnh nhà HN rất khó khăn, mùa màng thất thu khiến gia đình rơi vào cảnh nợ nần.
Từ khi biết tin con trai nhỏ của mình rơi xuống cọc bê tông sâu, ba mẹ của HN đã khóc ngất nhiều lần.
Đoạn clip ba mẹ bé trai tâm sự được chia sẻ trên mạng xã hội khiến ai nấy đều nghẹn ngào, cầu mong phép màu sẽ đến với em.
Trong đoạn clip, người cha cháu bé chia sẻ, cháu trai chạy về thông báo con anh bị rơi xuống hố.
Ban đầu anh chỉ nghĩ con bị rơi xuống cống bình thường, nhưng khi chạy ra thì mới bàng hoàng.
Chạy ra nghe tiếng nó, hỏi anh kia là nãy giờ có lôi lần nào chưa? Anh ấy nói là lôi một lần rồi mà hụt.
Anh kia mới chạy xuống phà, lấy thêm dây nối vào xong thả xuống kêu.
Cu ơi, con có thấy thì con nắm dây, ba lôi con lên. Không có động đậy gì hết, nghe nó la thôi.
Một hồi là rơi xuống, ba cháu bé bật khóc nói.
Theo lời gia đình, cháu bé học lớp 5, đi học võ được một tháng nay và cần đóng học phí 60.000 đồng.
Vì không muốn xin ba mẹ tiền nên bé trai tự đi nhặt ve chai kiếm tiền học võ.
Bán được 21.000 nhưng người ta trả 15.000, thiếu lại con 6.000 để con đi kiếm thêm bán cho đủ.
Kiếm tiền đóng tiền học võ mẹ khỏi cho, sau khi nhặt ve chai tiếp thì xảy ra chuyện.
Đứa cháu chạy về nói, bác ba ơi, anh cu lộn xuống hố rồi.
Tưởng đâu lộn xuống cống bình thường.
Về sau, thấy mấy anh ở gần đó chạy vào kêu, cứu con anh ơi, cứu con anh ơi.
Thằng bé lên tiếng một hồi rồi sau đó không còn nghe tiếng con nữa.
Cha cháu bé cũng cho biết chỉ nghe thấy tiếng con la hét ở dưới chứ không biết con nói gì.
Ngồi một góc trong căn nhà tuềnh toàng, Du đứa con nhỏ đang ngủ.
Chị Linh, mẹ bé HN thất thần đẩy võng du con.
Sau 2 ngày đêm ròng rã chờ đợi tin tức của con trai, người mẹ cho biết.
Giờ chị cũng không biết nói gì, chỉ đợi vào phép màu.
Nhắc đến con trai, chị Linh mẹ của HN cho biết từ nhỏ Nam khá nhỏ người.
Lúc sinh ra nặng 3,1 kg, hiện dù 10 tuổi chỉ nặng hơn 20 kg.
Nam ngoan học khá, mỗi ngày trước khi đi học thường ra chợ mua thức ăn sáng cho ba mẹ.
Em gái hơn tuổi rưỡi rồi mới đi học.
Còn ông Nguyễn Văn Điệt, 68 tuổi, ông ngoại bé trai cho biết.
Ông không nghĩ rằng cháu ngoại của ông lại rơi vào ống bê tông dài như vậy tại công trình.
Lúc nghe tin là 12 giờ hơn ngày 31 tháng 12.
Tôi chạy qua nhưng không nghĩ là ở gần nhà có ống bê tông nào.
2 ngày qua chờ đợi, Hạo Nam nó học tốt lắm, học giỏi lắm, ông Điệt nghẹn lời nói.
Trước đó 11 giờ 30 phút ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Bé HN cùng ba bạn trong xóm vào công trình cầu nằm trên tỉnh lộ 857, xã Phú Lợi để nhặt sắt.
Lúc đi qua công trình đang thi công, bé Nam lọt xuống trụ bê tông rỗng bên trong.
Đường kính 25 cm đã đóng xuống đất sâu khoảng 35 m.
Khoảng 30 phút sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng cứu hộ có mặt.
Triển khai nhiều phương án, trong đó dùng máy xúc.
Múc quanh trụ bê tông, tạo miệng hố rộng để nhổ cọc.
Tuy nhiên, khi đào xuống khoảng 10 mét, lực lượng cứu hộ không thể rút được trụ lên.
Ngày 1 tháng 1, lực lượng cứu hộ tiếp tục dùng máy khoan chọc sâu.
Kết hợp làm mềm đất để kéo trụ bê tông lên.
Sáng ngày 2 tháng 1, các phương tiện cứu hộ được huy động thêm.
Và oxy liên tục được bơm xuống bên dưới trụ bê tông.
Sáng ngày 3 tháng 1, Thượng tá Trần Đình Công.
Chủ nhiệm chính trị Lữ đoàn Công binh 25 quân khu 9 cho biết.
Các lực lượng có mặt tại hiện trường đã chạy đua với thời gian.
Để thực hiện phương án cứu nạn đã thống nhất trước đó.
Do đây là vụ tai nạn rất hy hữu, điều kiện cứu hộ vô cùng khó khăn và ngặt nghèo.
Nhưng dù chỉ còn tia hy vọng mong manh.
Các lực lượng vẫn sẽ nỗ lực đến cùng để cứu nạn cháu bé trong thời gian sớm nhất.
Đến 11 h 30 phút ngày 3 tháng 1, việc đóng ống thép lớn có đường kính 1,5.
Đặt ôm vào ống trụ 25 cm mà bé trai lọt vào đã thành công.
Lực lượng cứu nạn đang nỗ lực lấy đất từ bên trong lồng sắt ra ngoài.
Để chuẩn bị kéo trụ bê tông lên khỏi mặt đất.
Khi trụ được kéo lên, lực lượng công binh của quân khu 9 sẽ tiến hành.
Do tìm vị trí của bé trai rồi cắt trụ, đưa em ra ngoài.
Như vậy, trụ bê tông sắp được kéo lên khỏi mặt đất.
Nhiều người đang cầu mong phép màu sẽ đến với bé trai HN.
Sinh năm 2012, ngụ xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Vụ bé trai rơi xuống hố trụ bê tông ở Đồng Tháp, sự sống cực kỳ thấp trong hố hẹp sâu.
Liên quan đến sự việc cháu bé 10 tuổi không may bị rơi xuống hố trụ bê tông sâu 35 m ở Đồng Tháp.
Bác sĩ Đinh Tấn Phương, trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm cho biết.
Về góc độ khoa học, khi rơi vào hố sâu sẽ có nhiều nguyên nhân gây tử vong.
Bác sĩ Phương cho hay, đầu tiên nếu thiếu oxy sẽ gây ngạt.
Bên cạnh đó, dưới lòng đất, hố sâu không thông khí sẽ có khí độc, nếu hít phải cũng có nguy cơ.
Do đó cần phải đảm bảo nguồn oxy cho bé thì mới có hy vọng.
Nguyên tắc là ô.
Oxy sẽ bay lên, vì vậy cần phải đổ thêm nước với lượng vừa phải.
Theo bác sĩ Phương, ngoài những yếu tố trên còn có nguy cơ sụt, lún bởi trụ bê tông rỗng, xung quanh là đất.
Nếu có lực tác động lên càng nhiều sẽ càng lún sâu.
Tùy theo độ sâu, càng sâu thì mức độ nguy hiểm càng cao.
Với độ sâu 35 m là rất khó, không chỉ vậy, đường kính 25 cm là quá nhỏ nên việc cứu hộ sẽ rất khó khăn.
Bên cạnh đó, xung quanh trụ là đất nên có nguy cơ đất mềm lún sâu.
Nếu một trường hợp rơi vào hố sâu.
Sau 24 giờ thì nguy cơ rất cao, càng lâu chừng nào khả năng nguy hiểm càng cao chừng nấy, bác sĩ Phương chia sẻ.
Về cơ chế thở, bác sĩ Phương cho biết, đối với trẻ 10 tuổi cũng giống như người lớn, không khác biệt nhiều.
Tuy nhiên, việc trẻ ở dưới hố sâu quá lâu cộng thêm thời gian quá dài, sự sống sẽ cực kỳ thấp.
Vụ bé trai rơi xuống trụ bê tông sẽ triển khai xây dựng nhà để gia đình sớm có nơi ổn định.
Liên quan đến vụ bé trai rơi xuống trụ bê tông.
Ngày 3 tháng 1, Thiếu tướng Nguyễn Minh Triều, Phó Tư lệnh Quân khu 9 Bộ Quốc phòng đã trực tiếp đến hiện trường giải cứu cháu bé.
Ở công trình cầu Rọc Sen, xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình.
Thiếu tướng Triều cho biết, nhận được thông tin cháu bé bị rơi xuống trụ bê tông sâu 35 mét.
Bộ Tư lệnh Quân khu 9 đã chỉ đạo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đồng Tháp đến hỗ trợ.
Ngoài ra đơn vị cũng chỉ đạo đặc công quân khu 9 sử dụng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn.
Theo Thiếu tướng Triều, địa chất địa hình ở đây phức tạp.
Tuy nhiên, bằng giải pháp lồng ống thép xung quanh trụ sẽ tiến hành lấy đất xung quanh.
Khi thấy đủ điều kiện, lực lượng cứu hộ sẽ đưa trụ bê tông lên bằng các thiết bị chuyên dụng.
Rồi tiến hành thăm dò trong lòng ống vị trí của cháu bé để tiến hành cưa cắt cứu hộ.
Trước hoàn cảnh khó khăn của gia đình bé Nam, Thiếu tướng Nguyễn Minh Triều cho biết.
Quân khu 9 sẽ hỗ trợ gia đình một căn nhà.
Đến động viên gia đình cháu bé gặp nạn, tôi thấy gia đình rất khó khăn, con còn nhỏ.
Ruộng vườn ít mà công việc không ổn định.
Được sự đồng ý của Ban Thường vụ Bộ Tư lệnh, Quân khu 9 sẽ hỗ trợ một căn nhà cho gia đình.
Sau khi vụ việc ổn định, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Đồng Tháp cùng các cơ quan có liên quan tiến hành khảo sát.
Triển khai xây dựng nhà để gia đình sớm có nơi ổn định và đề xuất phương án hỗ trợ cho gia đình.
Có công ăn việc làm, sớm ổn định cuộc sống, Thiếu tướng Nguyễn Minh Triều nói.
Trở lại vụ cháu bé mất tích lúc đi gửi trẻ ở Huế, dư luận không khỏi xót xa trước nỗi đau quá lớn của gia đình LPN.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.